Bộc Bố Bằng Thành là huyết mạch giao thông của nhân dân các xã vùng cao phía Bắc huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.
Thường xuyên bị ách tắc kéo dài do đi qua sông suối.
Khắc phục vấn đề này, năm 2012, tỉnh Bắc Kạn đầu tư công trình thoát lũ vượt dòng cứu hộ cứu nạn Bộc Bố Bằng Thành.
Nhưng nhà thầu năng lực yếu, thiếu tinh thần trách nhiệm nên đến nay vẫn chưa thi công xong, làm cho người dân đi lại gặp nhiều khó khăn.
Tuyến đường do Sở Giao thông Vận tải Bắc Kạn làm chủ đầu tư, Công ty Cổ phần Bắc Hà có trụ sở tại thành phố Bắc Kạn là đơn vị thi công công trình.
Gồm các hạng mục xây dựng 3 cầu vượt dòng, nâng cấp một số đoạn đường thường xuyên bị ngập úng để tạo điều kiện cho nhân dân đi lại thuận lợi.
Chủ đầu tư đã nhiều lần đôn đốc đơn vị thi công điều chỉnh tổng mức đầu tư lên hơn 100 tỷ đồng, nhiều lần gia hạn hợp đồng.
Nhưng do năng lực nhà thầu yếu, thiếu tinh thần trách nhiệm nên việc thi công các hạng mục rất chậm, một thời gian dài bỏ không thi công.
Vì thế, mỗi khi có mưa lũ, nước trên các sông, suối toàn tuyến dâng lên, việc đi lại của nhân dân các xã phía Bắc huyện Bắc Nẵm gặp rất nhiều khó khăn.
Nguy hiểm đến tính mạng, ách tắc giao thông kéo dài.
Chỗ ban quản lý dự án giao thông cũng đã có báo cáo Sở Giao thông và Ủy ban nhân dân huyện Pác Nặm và đề nghị nhà thầu rất nhiều lần.
Tuy nhiên từ trước Tết Nguyên đán 2015 thì nhà thầu đến nay nhà thầu vẫn không triển khai thực hiện.
Không thể kéo dài việc thi công các công trình trên tuyến gây ảnh hưởng đến đi lại, đời sống của nhân dân thêm nữa.
Đến hết năm 2016, nếu việc thi công vẫn bị chậm, Sở Giao thông Vận tải Bắc Kạn sẽ chốt khối lượng thay thế đơn vị thi công.
Đến 31 tháng 12 năm 2016 này thì sẽ kết thúc dự án và kết thúc hợp đồng.
Nếu mà nhà thầu không đẩy nhanh cái tiến độ thi công và không hoàn thành được theo kế hoạch và hợp đồng đề ra.
Phía giải pháp mà ban quản lý dự án sẽ tham mưu cho lãnh đạo sở và văn bản báo cáo Ủy ban tỉnh.
Đề nghị là chấm dứt hợp đồng và thanh lý hợp đồng để mà chấm dứt hợp đồng đối với nhà thầu luôn.
Bởi vì cứ kéo dài như thế này, sau này nó trượt giá nữa thì sẽ tăng cái tổng mức đầu tư của dự án.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Kạn cần cấm tham gia xây dựng các dự án giao thông đối với những nhà thầu năng lực yếu.
Thiếu tinh thần trách nhiệm như công ty cổ phần Bắc Hà để bảo đảm tiến độ, chất lượng công trình.